Hà Nội là địa phương có số lượng thí sinh thi trung học phổ thông lớn nhất cả nước với hơn 114.000.
Để tổ chức kỳ thi cho số lượng thí sinh khá đông trong điều kiện dịch như hiện nay.
Cũng là thách thức rất lớn của cả thành phố.
Đến thời điểm này, các điểm thi đã sẵn sàng các phương án để có thể đón thí sinh bước vào kỳ thi chính thức.
Ban chỉ đạo thành phố cũng đã chỉ đạo chúng tôi là làm nghiêm công tác phòng dịch.
Cho nên là mọi cái quy trình không được bỏ bớt khâu nào.
Từ cái việc đo thân nhiệt, sàng lọc ngoài cổng cho đến xử lý tất cả các tình huống.
Thì chúng tôi cũng đã được diễn tập đầy đủ rồi.
Ngày mai 7 tháng 7, thí sinh sẽ chính thức bước vào ngày thi đầu tiên.
Với hai môn ngữ văn buổi sáng và toán vào buổi chiều.
Năm nay thí sinh phải đến sớm hơn thời gian quy định 15 phút.
Để thực hiện việc đo thân nhiệt trước khi vào phòng thi.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, tổng số thí sinh dự kiến thi đợt 2.
Do ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 là 11.551 thí sinh.
Vâng thưa quý vị, bắt đầu từ ngày mai.
Mùng 7 tháng 7, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 1 sẽ diễn ra trên cả nước.
Tại thành phố Đà Nẵng, căn cứ vào tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Thành phố đã quyết định cho toàn bộ thí sinh thuộc diện F1, F2.
Và thí sinh ở khu cách ly y tế liên quan tới COVID-19 tham dự đợt thi cùng đợt.
Công tác phòng dịch tại điểm thi dành cho các thí sinh thuộc diện F.
Đã được chuẩn bị hết sức kỹ lưỡng.
Trường Trung học phổ thông Võ Chí Công, quận Ngũ Hành Sơn.
Đây là điểm thi dành cho toàn bộ 41 thí sinh thuộc diện F1, F2.
Và thí sinh đang trong khu vực cách ly.
Cũng như trong các ngày thi, chiều ngày 6 tháng 7.
Các thí sinh được xe của trung tâm y tế quận huyện.
Và các đơn vị liên quan đưa đón tới điểm thi.
Để làm thủ tục dự thi, nghe phổ biến quy chế thi.
Thí sinh tháo bỏ trang phục bảo hộ, được sát khuẩn tay.
Và kiểm tra thân nhiệt ngay khu vực cổng vào.
Các thí sinh thuộc diện F1, F2 và thí sinh trong khu vực cách ly.
Được bố trí tại các phòng thi khác nhau.
Đối với lực lượng làm công tác thi tại điểm thi Võ Chí Công.
Có 56 cán bộ giáo viên, trong đó có 33 cán bộ coi thi, cán bộ giám sát.
Tất cả cán bộ coi thi sẽ mặc trang phục bảo hộ y tế.
Toàn bộ đội ngũ này cũng đã được tập huấn về công tác phòng chống dịch.
Để đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Chúng tôi cũng lưu ý đối với tất cả cán bộ coi thi.
Và những người làm công tác thi tạo ra một cái tâm lý yên tâm hoàn toàn.
Cho cán bộ coi thi cũng như là thí sinh.
Để có thể làm bài tốt nhất.
Và chúng tôi cũng cho rằng là chúng ta phải tránh hai cái khuynh hướng.
Trong phòng dịch.
Một là chủ quan là không được.
Hai là chúng ta sợ hãi.
Cho nên là chúng ta phải chủ động để phòng tránh dịch.
Và đồng thời là phải thực hiện tốt cái quy chế thi.
Đảm bảo kỳ thi diễn ra là an toàn, nghiêm túc, đúng quy chế.
Trong sáng ngày 6 tháng 7, kiểm tra điều kiện tại điểm thi đặc biệt này.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đánh giá cao.
Công tác chuẩn bị của điểm thi.
Đề nghị cán bộ giáo viên tạo điều kiện tốt nhất.
Để các em học sinh có thể an tâm thi cử.
Đồng thời tại tất cả các điểm thi.
Công tác an toàn phòng chống dịch phải được đặc biệt quan tâm.
Các thì chúng tôi cũng đã phân công cho các lực lượng.
Đặc biệt là y tế, công an, đoàn thanh niên và lãnh đạo các quận huyện.
Cũng đã bám sát theo các giải pháp, những biện pháp về phòng chống dịch.
Hiện nay là các cơ quan đơn vị cũng đã.
Triển khai và ngày mai thì bữa thi đầu tiên.
Thì tất cả các lực lượng cũng sẽ làm việc từ sớm.
Để đảm bảo các em vào phòng thi thì cũng cơ bản.
Thực hiện các thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Thành phố Đà Nẵng có 31 điểm thi với 550 phòng thi.
Tổng số thí sinh tham dự là 12.716 em.
Trước đó, toàn bộ thí sinh và 3.650 người làm công tác thi.
Đã được xét nghiệm Covid-19, tất cả cho kết quả âm tính.
Với công tác chuẩn bị chu đáo.
Và kinh nghiệm tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi.
Khi thành phố đang là tâm dịch Covid-19.
Đà Nẵng tin tưởng, hy vọng kỳ thi sẽ diễn ra tuyệt đối an toàn.
Tấm chắn giọt bắn vừa được đoàn thanh niên công an thành phố Nha Trang.
Trao tặng cho trạm kiểm soát liên ngành phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Tại ga Nha Trang và các chốt phong tỏa trên địa bàn thành phố Nha Trang.
Vào tối ngày hôm qua, 5 tháng 7.
Tấm kính chắn giọt bắn này.
Do các đoàn viên thanh niên công an thành phố Nha Trang.
Tranh thủ thời gian ngoài giờ làm việc để tạo ra.
Dành tặng cho cán bộ chiến sĩ đang trực tiếp làm nhiệm vụ.
Ở các chốt chặn phong tỏa dịch bệnh tại đường Bửu Đoá.
Phường Phước Long, khu vực Hà Ra, phường Vĩnh Phước.
Khu vực Hòn Rớ, xã Phước Đồng, khu vực cảng cá xã Vĩnh Lương.
Và trạm kiểm soát liên ngành phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại ga Nha Trang.
Đây là hoạt động có ý nghĩa của đoàn viên thanh niên công an thành phố Nha Trang.
Thể hiện tinh thần sung kích, sáng tạo.
Thời gian tới, Đoàn Thanh niên Công an thành phố Nha Trang.
Sẽ tiếp tục khẩn trương sản xuất tấm chắn giọt bắn.
Dành cho cán bộ chiến sĩ tại 27 xã phường trên địa bàn thành phố Nha Trang.
Góp phần cùng chung tay đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa phối hợp với.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thái Bình tống đạt quyết định khởi tố.
Bắt tạm giam đối với Ngô Trọng Thể, 36 tuổi.
trú tại huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Về hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Được biết, Thể là tài xế nằm trong đường dây của Đinh Xuân Dũng.
chú tỉnh Ninh Bình và Bùi Xuân Hải, chú tỉnh Thái Bình.
Chuyên tổ chức môi giới đưa người nước ngoài nhập cảnh ở lại Việt Nam trái phép.
Bị công an thành phố Đà Nẵng phát hiện bắt giữ vào cuối tháng 12 năm 2020 vừa qua.
Thể và các tài xế được giao nhiệm vụ.
Đưa nhiều người Trung Quốc nhập cảnh Việt Nam trái phép từ thành phố Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh.
Xuống các tỉnh biên giới phía Tây Nam, vượt biên qua Campuchia.
Tìm kiếm việc làm hoặc từ Campuchia trở về lại Trung Quốc.
Để thu lợi từ 20 cho tới 40 triệu đồng một chuyến đi.
Mặc dù được cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng nhiều lần triệu tập.
Nhưng Thể liên tục né tránh, gây khó khăn cho công tác điều tra.
Tính đến nay, vụ án đã khởi tố bắt tạm giam 22 bị can.
Trong đó có 20 bị can là các tài xế.
Đến từ Thái Bình.
Thưa quý vị và các bạn, gần 100 chiếc xe ô tô trong đường dây của ổ nhóm đối tượng.
Chuyên trộm cắp tiêu thụ loại phương tiện này đã bị phòng cảnh sát hình sự công an Hà Nội.
Chủ trì phối hợp với các đơn vị đấu tranh triệt phá thành công.
Những chiếc xe trộm cắp đưa đi bán hoặc là cầm cố.
Phần lớn là những chiếc xe đang được thế chấp ngân hàng.
Vụ án được triệt phá khiến cho nhiều người giật mình.
Làm thế nào mà bọn chúng có thể trộm cắp và đưa đi tiêu thụ loại phương tiện này?
Chỉ trong tháng 4 và tháng 5 vừa qua, trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã liên tiếp xảy ra hai vụ mất trộm xe ô tô.
Đây là chiếc xe đã bị mất vào ngày 26 tháng 4.
Khi đang đỗ trước cửa nhà số 5 phố Phan Kế Bính, phường Cống Vị, quận Ba Đình.
Chỉ ít ngày sau, chiếc xe đã được giao bán công khai trên mạng.
Anh Phùng Đức Hoàng ở Phú Thọ là người đã mua lại chiếc xe với giá gần 200 triệu đồng.
Em thấy ra là.
Xe lúc nó bảo em là xe đầy đủ giấy tờ.
Đầy đủ giấy tờ thì lúc mà em đến mua thì.
Anh em cũng.
Thực ra là em ở quê cũng không có kinh nghiệm.
Nên là em thấy có đủ giấy tờ thì là em mua đấy ạ.
Con xe này thì là em mua lúc đấy là mua gần 200 triệu.
Quá trình điều tra, Công an Hà Nội xác định cả hai chiếc xe bị trộm.
Đều được đưa về khu vực huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên để ngắt thiết bị định vị.
Từ đây, lực lượng cảnh sát hình sự công an Hà Nội.
Đã lần ra một nhóm các đối tượng chuyên cầm cố và tiêu thụ các loại xe ô tô trộm cắp.
Trong đó, đối tượng Nguyễn Thành Công sinh năm 1980.
Trú tại huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Là đối tượng cầm đầu nhóm đối tượng chuyên tiêu thụ và cầm cố xe.
Đối tượng Lê Hoàng Đạt sinh năm 1991.
Là đối tượng chuyên trộm cắp xe và móc nối với Công để tiêu thụ xe trộm cắp.
Đạt biết được nhiều chủ xe ô tô thường gửi lại chìa khóa cho bảo vệ.
Theo đó, Đạt đã giả làm chủ xe vào lấy chìa khóa và đánh xe đi cầm cố cho Công lấy tiền.

đạt biết được nhiều chủ xe ô tô thường gửi lại chìa khóa cho bảo vệ
Lực lượng công an đã ập vào 7 điểm trông giữ xe ô tô và 6 kho cất giữ xe tại xã Xuân Quang, huyện Văn Giang.
Và đã tạm giữ hơn 80 xe ô tô các loại, 110 bộ giấy tờ.
Hiện nay, tất cả những chiếc xe tăng vật này đều được đưa về Hà Nội để phục vụ công tác điều tra.
Theo cơ quan công an.
Nguyễn Thành Công là đối tượng cầm đầu ổ nhóm này, điều hành hai cơ sở cầm đồ trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Cả hai đều không có giấy phép hoạt động và nhận cầm cố nhiều xe ô tô gian, tức là xe do hành vi vi phạm pháp luật mà có.
Các cái xe ô tô này thì là gồm xe trước hết là xe do trộm cắp mà có, rồi xe lừa đảo, do xe lạm dụng tín nhiệm.
Rồi các cái xe của ngân hàng, các xe thế chấp ngân hàng.
Sau đó thì các đối tượng đã mượn hoặc là chính là chính chủ ngân hàng.
Và cái số tiền vay để mua chiếc xe này đối với ngân hàng là rất lớn.
Sau đó thì đến đấy cầm cố để lấy tiền với lãi suất rất cao.
Và còn các cái xe khác thì là xe ví dụ như các cái xe mà của những người có những cái cơ sở kinh doanh cho xe.
Xe tự lái đã cho các đối tượng thuê, sau đó đối tượng thuê thì không sử dụng mà đi đến để cầm cố.
Như vậy, việc bóc gỡ ổ nhóm tội phạm này chính là hồi chuông cảnh báo các chủ phương tiện.
Cũng như các tổ bảo vệ trông giữ bãi xe cần nâng cao cảnh giác.
Trước thủ đoạn tinh vi của các đối tượng.
Về phía người dân, không vì ham hố xe ô tô giá rẻ, bởi rất có thể đây là những chiếc xe do hành vi vi phạm pháp luật mà có.
Chương trình tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác trong bản tin nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, để kỳ thi.
Diễn ra thành công cả về phòng chống dịch lẫn chất lượng bài thi.
Chiều nay ngày 6 tháng 7, các thí sinh tại thành phố Hồ Chí Minh đã có mặt tại các điểm thi để làm thủ tục tham dự kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Tất cả cán bộ, thí sinh, giáo viên và đội ngũ phục vụ kỳ thi đều phải đo thân nhiệt.
Đeo khẩu trang, thực hiện giãn cách theo yêu cầu phòng chống dịch Covid 19.
Ghi nhận tại điểm thi trường trung học cơ sở Nguyễn Trãi, quận Gò Vấp, tp hcm.
Có 580 thí sinh dự thi, 110 cán bộ làm nhiệm vụ tại điểm thi.
Khi thí sinh đến làm thủ tục dự thi, cán bộ coi thi sẽ nhắc nhở và hướng dẫn thêm.
Để thí sinh thực hiện đúng và đủ các biện pháp phòng chống dịch.
Những thí sinh tự đến trường sẽ đi cổng riêng, những thí sinh được cha mẹ đưa đến điểm thi sẽ đi cổng khác.
Tuy nhiên, phụ huynh sẽ dừng xe cách cổng điểm thi 50 m theo hướng dẫn của lực lượng công an và dân phòng.
Tụi em có tâm lý là thi cho xong chứ kéo dài thì nó cũng khá là mệt.
Em sẽ cố gắng là đi thi thì lên thẳng phòng thi, đi về thì thẳng về nhà, không có tụ tập đông người.
Và đảm bảo cái biện pháp 5K cũng như là ở yên trong nhà không đi đâu trong vòng 3 ngày thi hết.
Các thí sinh ở thành phố Hồ Chí Minh đến làm thủ tục dự thi, tuân thủ khuyến cáo của ngành y tế và ngành giáo dục thành phố.
Không chỉ đeo khẩu trang thực hiện sát khuẩn đo nhiệt độ, nhiều thí sinh còn mang theo kính chắn giọt bắn. Tuy tâm lý có ảnh hưởng với tình hình dịch bệnh, nhưng đa số các em đều đã quyết tâm và sẵn sàng chinh phục kỳ thi lần này. Tổng số thí sinh là 580 em, nhưng mà có 27 em là ở các nơi giống như ở tỉnh.

Bên cạnh đó thì nhà trường cũng chủ động, trở lại chủ động là mua cái sử dụng các thiết bị dung dịch khử khuẩn để cho bộ phận phục vụ đó.
Nhìn chung mỗi điểm thi tại tp hcm đều có phương án phòng dịch khác nhau, tùy thuộc vào cơ sở vật chất mỗi trường.
Nhưng tự trung lại, có thể nói các điểm thi đã chuẩn bị khá tốt.
Công tác khử khuẩn, phân luồng thí sinh, chia ca giờ ra về đều đã được sắp xếp cụ thể.
Ngày mai thí sinh dự thi môn đầu tiên là ngữ văn 120 phút và thi môn toán 90 phút vào buổi chiều cùng ngày.
Cũng với kỳ thi năm nay, nhằm đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông và tuân thủ đúng khoảng cách.
Không tập trung đông người tại các điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông trên địa bàn toàn tp hcm.
Phòng Cảnh sát Giao thông đường bộ, đường sắt Công an thành phố đã bố trí lực lượng chiến sĩ giúp đảm bảo cho phụ huynh.
Học sinh đi lại thuận lợi, an toàn, đạt kết quả tốt trong kỳ thi.
Điểm thi tốt nghiệp của các em học sinh cuối cấp 3 tại trường Trung học phổ thông chuyên Lê Hồng Phong, thành phố Hồ Chí Minh.
Để đảm bảo giao thông trên tuyến đường Nguyễn Văn Cừ, lực lượng cảnh sát giao thông đã bố trí các lực lượng chức năng.
Một mặt là điều tiết giao thông tạo thuận lợi đi lại qua khu vực.
Mặt khác, các phụ huynh sẽ được hướng dẫn điểm chờ đã bố trí sẵn, đảm bảo đúng khoảng cách theo chỉ thị 10 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Bố trí chủ động các tổ tuần tra kiểm soát trên các tuyến trọng điểm về trật tự an toàn giao thông.
Không để xảy ra ùn tắc, ảnh hưởng đến việc di chuyển của người dân và thí sinh.
Ngoài ra còn chủ động phối hợp với các lực lượng như là công an quận, huyện, thành phố Thủ Đức.
Và thanh niên xung phong, thanh niên tình nguyện để giải quyết kịp thời các vấn đề sự cố về giao thông.
Không chỉ đối với các thí sinh mà với cả phụ huynh, kỳ thi tốt nghiệp phổ thông năm 2021 là kỳ thi hết sức đặc biệt.
Đây là một kỳ thi mang đến nhiều tâm trạng giữa bối cảnh phòng dịch, nhưng vẫn phải làm sao để đạt kết quả thi tốt nhất.
Mặc dù cái đợt dịch này nó gây khá là nhiều khó khăn cũng như là cái việc mà.
Tổ chức những cái buổi lễ ra trường thì ý là nó gây rất là nhiều tiếc nuối cho học sinh, nhưng mà.
Nói chung thì tụi em cũng được xem là một trong những lứa thí sinh đặc biệt vì thi trong cái đợt dịch này.
Nên là em nghĩ là mặc dù nó có những cái sự nuối tiếc nhưng mà bên cạnh đó thì em cũng nghĩ là.
Nó là cái kỷ niệm rất là khó quên trong cuộc đời.
Với tâm trạng là thi trong mùa dịch như vậy thì phụ huynh rất là lo ngại.
Mặc dù mình rất là giữ kỹ cho cháu, không có cho cháu tiếp xúc bên ngoài nhiều.
Nhưng mà khi mà tiếp xúc mà để mà đi thi á, thì thấy là nhà nước mình cũng tổ chức cũng rất hay là trước khi thi.
Cho các cháu kiểm tra sức khỏe như vậy thì cũng có một phần nào an tâm một chút.
Với thực tế dịch Covid-19 cực kỳ phức tạp nên thành phố Hồ Chí Minh phải thực hiện giãn cách.
Hạn chế đến mức tối đa tập trung đông người.
Do đó, các em sinh viên tham gia hỗ trợ các thí sinh trong chiến dịch tiếp sức mùa thi.
Cũng phải giảm bớt và rất chọn lọc.
Thì tham gia hội chợ này em đã tham gia được.
Nhiều lần và năm nay cái việc khó khăn là tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Cho nên là cái việc mà huy động lực lượng các bạn nó khó khăn hơn.
Rồi tụi em phải tham gia liên tục từ ngày này qua ngày kia do là cái đội hình quá mỏng.
Cho nên là tất cả các bạn từ đội trưởng, đội phó và các chiến sĩ.
Phải chạy liên tục từ điểm thi cho đến thành đoàn để nhận vật phẩm về cho các bạn.
Trong buổi chiều nay, các thí sinh chỉ thực hiện các thủ tục đăng ký trước giờ thi.
Bắt đầu từ ngày mai, các em sẽ chính thức bước vào kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Trong 2 ngày diễn ra cuộc thi là ngày 7 và ngày 8 tháng 7, lực lượng cảnh sát giao thông.
Sẽ phối hợp với lực lượng chức năng địa phương tổ chức điều tiết giao thông phân luồng phân tuyến.
Nhằm đảm bảo việc đi lại của phụ huynh học sinh được thuận tiện nhất.
Không để xảy ra trường hợp thí sinh bị trễ giờ thi hay tai nạn đáng tiếc.
Thưa quý vị, từ hôm qua cho đến nay, hàng ngàn người dân đã đến các bệnh viện.
Khu vực thành phố Thủ Đức để xét nghiệm Covid-19 nhằm có giấy chứng nhận âm tính.
Để di chuyển qua lại các tỉnh ven tp hcm như Bình Dương, Bình Phước, Đồng Nai.
Theo quyết định của Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai, từ 0 giờ ngày 5 tháng 7, người dân làm việc tại Đồng Nai.
Nhưng sống ở thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bình Dương, phải đi qua lại giữa hai địa phương hàng ngày.
Yêu cầu phải có giấy kết quả xét nghiệm âm tính với Covid-19 trong vòng 7 ngày kể từ ngày có kết.
Quả xét nghiệm. Chính điều này làm lượng người đi xét nghiệm tại các bệnh viện những ngày qua.
Tăng đột biến. Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân tại bệnh viện Lê Văn Thịnh từ sáng sớm.
Nơi đây đã tập trung hàng trăm người đứng ngồi rải rác quanh khu vực làm xét nghiệm Covid-19 dịch.
Vụ của bệnh viện. Công viên phía trước cổng cũng được trưng dụng làm không gian giãn cách trong thời.
Gian chờ đợi, lực lượng chức năng liên tục di chuyển kiểm tra nhắc nhở, phát loa kêu gọi người.
Đến xét nghiệm, tuân thủ các quy định. Mỗi ngày có khoảng 2.000 người đến xin giấy xét nghiệm khiến.
Khu vực này trở nên quá tải.
Bên em làm cơ khí, rồi em ở hướng bên Đồng Nai qua thành phố đi làm, mà đến chiều đi về á, không có cái giấy này, bên đó không cho về, người ta bắt quay lại. Đấy, cho nên bắt buộc bọn em phải bỏ tiền ra làm cái giấy này để lấy cái đi về.
Số lượng đến nó rất là đông, vào cái khu cách ly thì vào một tốp, một tốp, một tốp chỉ dưới 10 người, còn những cái người khác thì họ đứng rải rác ngoài công viên. Thì trước đây họ cũng không biết đứng đâu, họ hay đứng gần nhau lắm.
Thì bây giờ bệnh viện đã trang bị những cái dù để cho người ta đứng từng khúm từng khúm, một cái dù hoặc ghế là cũng để sẵn nhưng mà cách xa nhau. Bệnh viện phải tổ chức một cái bộ phận phân lọc nữa, là chia ra ví dụ những cái bệnh nhân có triệu chứng nha, có ở khu cách ly, có yếu tố gì nói chung là có khả năng nhiễm cao thì phải đi qua test cái vùng khác.
Tại bệnh viện tp Thủ Đức, tp Hcm, do lượng người đến test Covid-19 quá đông, bệnh viện đã phải huy động thêm một trường.
Mầm non và nhân lực để tiếp nhận và đăng ký khám sàng lọc, lấy mẫu cho bệnh nhân nhằm đảm bảo giãn cách. Vào ngày hôm qua, nơi đây cũng tiếp nhận khoảng 2.000 người đến làm xét nghiệm.
Ngày hôm qua thì ghi nhận gần nhất là bệnh viện đã tiếp nhận gần 2.000 bệnh nhân có nhu cầu xét nghiệm test nhanh Covid.
Thì bệnh viện với cái số lượng này thì bệnh viện đã phải huy động và mượn thêm một trường mầm non gần bệnh viện để mà có thể có đủ chỗ để cho người dân giãn cách.
Và cũng như là để đảm bảo bố trí và tiếp đón bệnh nhân được chu đáo.
Bệnh viện thành phố Thủ Đức có một lợi thế là hiện giờ phòng xét nghiệm của bệnh viện thì rất là mạnh.
Với cái công suất hiện giờ chúng tôi có thể xét nghiệm tối đa khoảng 2.000 bệnh nhân một ngày.
Việc yêu cầu có giấy thông hành Covid 19 hiện nay có thể xem là kênh thông tin hiệu quả để tầm soát F.
Qua xét nghiệm này, người dân có thể yên tâm đi làm việc để thực hiện mục tiêu vừa chống dịch vừa làm kinh tế.
Tuy nhiên, trong bối cảnh ngành y tế tp hcm đang quá tải với các tầm soát cộng đồng.
Thì tình trạng người dân tập trung quá đông trong môi trường bệnh viện nhạy cảm, nếu xử lý không tốt, đặc biệt là vấn đề giãn cách.
Thì đây sẽ là con dao hai lưỡi khiến cuộc sống người dân càng thêm bế tắc trong thời điểm dịch bệnh này.
Sáng ngày 6 tháng 7, Công ty Quản lý và Kinh doanh chợ Bình Điền, đơn vị quản lý và điều hành hoạt động chợ đầu mối nông sản thực phẩm Bình Điền.
Đã có thông báo về việc tạm dừng hoạt động kinh doanh tại chợ nhằm đảm bảo công tác phòng chống dịch Covid-19.
Chợ đầu mối Bình Điền là chợ đầu mối thứ hai của thành phố Hồ Chí Minh phải tạm dừng hoạt động do liên quan đến nhiều ca Covid-19.
Sau khi tổ chức xét nghiệm nhanh vào ngày 5 tháng 7.
Trước khi phải tạm dừng hoạt động kinh doanh, công ty quản lý và kinh doanh chợ Bình Điền đã phối hợp cơ quan y tế quận 8 tổ chức xét nghiệm.
Cho toàn bộ người đến chợ bao gồm thương nhân, người lao động, khách hàng ra vào chợ và cung cấp giấy xác nhận nếu có kết quả xét nghiệm nhanh âm tính.
Tuy nhiên, qua xét nghiệm nhanh đã phát hiện nhiều ca dương tính với covid mười chín.
Nhưng mà trước khi vào những trường hợp lý do chính đáng, trước khi vào chợ, bà con phải xét nghiệm Covid âm tính trong thời hạn 4 ngày và kèm theo chứng minh nhân dân để tránh cái sự trà trộn.
Ảm đạm, vắng lặng là không khí của chợ Bình Điền vào sáng nay.
Vì toàn bộ tiểu thương đang kinh doanh tại chợ đã tạm ngừng việc tiếp nhận hàng hóa vào chợ, đồng thời thực hiện việc vận chuyển hàng hóa ra khỏi khu vực chợ chậm nhất là 20 giờ cùng ngày.
Đại diện chợ đầu mối Bình Điền cũng cho biết, nhằm kịp thời ứng phó, chợ cũng đang phối hợp với Sở Công Thương Tp Hcm và các quận huyện, thành phố Thủ Đức.
Kết nối các thương nhân, nhà cung cấp đang hoạt động tại chợ, cung ứng trực tiếp hàng hóa từ vùng nguyên liệu tới những khu vực có nhu cầu như các chợ truyền thống, khu công nghiệp, khu cách ly.

Trong hoạt động kinh doanh, thương nhân có thể thay đổi hình thức vận chuyển, giao nhận hàng theo phương thức điều phối trực tuyến, giao tận nơi cho những khách hàng nhằm đảm bảo lưu thông thông suốt hàng hóa đến tay người tiêu dùng. Chỉ thị chung.